Công an phường Hắc Dịch, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu vừa kịp thời ngăn chặn.
Hai nhóm thanh niên dùng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Do mâu thuẫn từ việc Ngô Hoàng Việt bị một nhóm dằn mặt cấm không được đưa công nhân.
Của công ty Phước Đang và làm việc cho công ty Việt An, trụ sở tại thị xã Phú Mỹ.
Việt đã thuê Nguyễn Hữu Nhân và một nhóm đối tượng mang theo hung khí đến trước công ty Việt An.
Khi gặp nhóm đối thủ là Nguyễn Hữu Trần, nhóm của Nhân chạy tới đạp Trần ngã xuống đất.
Thấy Nhân cầm khẩu súng trên tay, Trần bỏ chạy, sau đó cùng ba đối tượng khác quay lại.
Mang theo gạch đá và đánh nhau với nhóm của Nhân.
Lực lượng công an phường Hát Dịch đang thực hiện nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Thì phát hiện vụ việc nên đã kịp thời khống chế bắt giữ các đối tượng đưa về trụ sở làm việc.
Tang vật thu giữ được gồm hai khẩu súng và bốn con dao tự chế.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ đã khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can 7 đối tượng liên quan để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.